Sau gần 125 năm, cây cà phê trở thành cây công nghiệp đứng thứ hai thế giới về xuất khẩu.
Vậy một câu hỏi được đặt ra là đối với cây mắc ca, với tinh thần đi sau về trước và Việt Nam khảo nghiệm, phát triển và bước đầu đã thành công.
Thì cần 10 năm hay là 20 năm tới đây để có thể trở thành cây đứng đầu thế giới.
Đây là vấn đề mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đặt ra tại hội nghị đánh giá kết quả 5 năm.
Phát triển ngành hàng mắc ca tại Việt Nam diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Hội nghị phát triển cây mắc ca đã tập trung thảo luận, đề xuất kiến nghị các vấn đề liên quan đến việc phát triển cây mắc ca.
Giúp bà con nông dân cùng doanh nghiệp là xây dựng được cái truy xuất nguồn gốc, mã vùng trồng.
Để đảm bảo được doanh nghiệp có thể có những cái đầu vào chất lượng ổn định nhất.
Để có thể là cung ứng cho những thị trường xuất khẩu khó tính nhất trên thế giới.
Tức là đến 2030, tổng doanh thu của ngành macca Việt Nam phải đạt 1 tỷ đô la.
Thì để đạt được cái mục tiêu đó thì điều mà chúng tôi quan tâm nhất vẫn là thị trường.
Mắc ca của Việt Nam sẽ là mắc ca hữu cơ và chúng ta sẽ bán vào những cái thị trường cao cấp như thị trường Mỹ, châu Âu.
Khẳng định giá trị quan trọng của mắc ca không chỉ là cây dinh dưỡng xóa đói giảm nghèo, góp phần bảo vệ quốc phòng an ninh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, ngoài giá trị kinh tế, cây mắc ca chứa đựng nhiều giá trị xã hội đặc biệt.
Vì cây mắc ca có thể vào vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Do đó, chính phủ yêu cầu cây mắc ca phải là cây đi sau về trước.
Cây mắc ca cần phải được quy hoạch tiểu vùng trồng cùng với thúc đẩy chế biến sâu và áp dụng các tiến bộ khoa học công nghệ.
Chính phủ với Thủ tướng Chính phủ, các ông chí phải quản lý công bố cái giống này.
Chúng ta đang xem một loạt giống phải được công bố, đừng để trồng mà không có quả tội người dân.
Nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Phải tìm hiểu thấu đáo vấn đề giống.
Thứ hai, đối với vùng Tây Nguyên thì đưa vào trồng sen, bởi vì các diện tích trồng cà phê, trồng các loại cây hết rồi.
Còn vùng Tây Bắc thì trồng thuần, tức là trồng tập trung.
Hôm nay có đồng chí Dũng, Chủ tịch tỉnh Lai Châu, một số tỉnh phía Bắc đây.
Thứ ba, đây là cây thâm canh, cho nên chú ý đồng bộ ngay từ đầu mới cho hiệu quả.
Thứ tư, dứt khoát phải đồng bộ công nghiệp chế biến càng sâu càng tốt.
Thứ năm, đây là ngành hàng mới, cho nên các ngành ngân hàng, tài chính dành nguồn vốn cho mắc ca.
Trong 10 năm gần đây, tuy mắc ca phát triển nhanh nhưng chỉ đạt 450.000 ha và sản lượng chỉ chiếm 200.000 tấn, chiếm 1% sản lượng hạt có dầu hiện nay.
Thủ tướng cũng đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan tập trung rà soát hoàn thiện các cơ chế chính sách cho phát triển cây mắc ca.